Dự báo tăng trưởng kinh tế của Việt Nam năm 2020 thuộc nhóm cao nhất trên thế giới.
Song Quỹ tiền tệ quốc tế IMF khuyến cáo Việt Nam cần duy trì các chính sách kinh tế vĩ mô.
Mang tính hỗ trợ, đặc biệt là chính sách tài khóa.
Quỹ tiền tệ quốc tế dự báo nền kinh tế Việt Nam có thể đạt mức tăng trưởng 2,4% trong năm 2022.
Thuộc nhóm cao nhất thế giới. Đó là nhờ Việt Nam đã triển khai các biện pháp quyết liệt.
Để kiềm chế những thiệt hại về sức khỏe người dân và kinh tế do đại dịch COVID-19 gây ra.
Tuy nhiên, Quỹ tiền tệ quốc tế cho rằng triển vọng kinh tế Việt Nam vẫn phải đối mặt.
Với nhiều bất chắc đáng kể như khả năng bùng phát dịch trở lại, quá trình phục hồi toàn cầu chậm chạp.
Căng thẳng thương mại đang diễn ra và khu vực doanh nghiệp gặp khó khăn có thể dẫn đến tình trạng.
Nhiều doanh nghiệp phải đóng cửa, căng thẳng trong thị trường lao động và khu vực ngân hàng.